Đây là đối tượng đã dùng dao hai lần cướp tài sản của một phụ nữ, yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 1, Tân đến quán cà phê trên quốc lộ 1A, khu phố 1, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân để uống nước.
Thấy quán vắng người, đối tượng dùng dao khống chế nữ chủ quán để cướp điện thoại di động và 1 triệu đồng tiền mặt.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, Tân tiếp tục đến quán dùng dao đe dọa nữ chủ quán phải đưa 2 triệu đồng.
Nhận được tiền của nạn nhân chuyển khoản, đối tượng dùng xe máy tẩu thoát.
Tiếp nhận tin tố giác, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy công an huyện Hàm Tân phối hợp với các đơn vị liên quan đã điều tra bắt giữ Tân vào tối cùng ngày.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ ổ ma túy trong vũ trường New Phương Đông.
Công an tạm giữ hình sự 4 đối tượng về hành vi tàng trữ sử dụng ma túy, triệu tập và lập hồ sơ xử lý 62 đối tượng khác về hành vi sử dụng ma túy.
Trước đó vào lúc 0 giờ ngày 31 tháng 1, lực lượng công an quận Hải Châu đã bất ngờ đột kích vũ trường New Phương Đông để kiểm tra, phát hiện Võ Ngọc Phi, Phan Văn Kiếm và một số đối tượng khác bị phát hiện tàng trữ trái phép 30,5 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc, hai gói kentamin.
Tiến hành test nhanh, cơ quan công an.
Xác định 64 người dương tính với chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Phi bước đầu khai nhận mang thuốc lắc vào vũ trường để bay lắc mừng sinh nhật của bạn gái.